phản biện với luật sư cho rằng có tới một một trăm tám mươi sáu chứ không phải một một trăm mười tám mã tài sản là tài sản đảm bảo cho các khoản vay của trường mỹ lan bị kê biên
đại diện viên kiểm soát đề nghị luật sư nghiên cứu kỹ hơn các tài liệu có trong hồ sơ
Với thời điểm bị cáo thực hiện hành vi phạm tội. Phản biện với luật sư cho rằng có tới 1.186 chứ không phải 1.118 mã tài sản là tài sản đảm bảo cho các khoản vay của Trương Mỹ Lan bị kê biên. Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị luật sư nghiên cứu kỹ hơn các tài liệu có trong hồ sơ vụ án. Bởi trong số tài sản trên, có 20 mã tài sản vừa đảm bảo cho khoản vay phát sinh giai đoạn trước ngày 1 tháng 1 2018, vừa đảm bảo cho các khoản vay sau ngày
1 tháng 1 2018. Do đó, khi tổng hợp các mã, để đảm bảo số liệu chính xác phải trừ đi 20 mã tài sản được cùng đảm bảo cho khoản vay phát sinh giai đoạn trước và sau 2018, nên việc xác định 1.169 mã tài sản là chính xác.
Với sự chênh lệch đến 10 lần về giá trị định giá giữa công ty Hoàng Quân và Savills. Viện Kiểm sát phản biện rằng báo cáo định giá của Savills dựa trên sự xác định.
Dự án được hình thành trong tương lai đã hoàn thành vào năm 2025, còn công ty Hoàng Quân định giá tài sản tới thời điểm sau khi khởi tố vụ án và chịu trách nhiệm trước pháp luật về kết quả định giá.
Việc không yêu cầu định giá trong tố tụng hình sự mà sử dụng kết quả định giá của công ty Hoàng Quân là bởi.
Trong vụ án này, kết quả điều tra đã chứng minh làm rõ số tiền bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt, gây thiệt hại làm toàn bộ dư nợ gốc, lãi đến thời điểm khởi tố là 677.000 tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng đã có đầy đủ căn cứ, cơ sở để giải quyết vụ án.
Trong đó, tài sản đảm bảo chỉ là phương thức thủ đoạn phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm, nên cơ quan tố tụng không yêu cầu định giá trong tố tụng hình sự.
Phân tích về cáo buộc này, Viện Kiểm sát khẳng định cơ quan tố tụng có đủ căn cứ chứng minh Trương Mỹ Lan sở hữu 65% cổ phần SCB.
Có quyền chi phối định đoạt đối với gần 30% cổ phần SCB do 5 công ty nước ngoài đứng tên sở hữu.
Bằng việc sở hữu chi phối phần lớn cổ phần SCB nên bị cáo Trương Mỹ Lan đã chi phối quyết định, điều hành mọi hoạt động của SCB.
Thủ đoạn của bị cáo Trương Mỹ Lan là chỉ đảo miệng tất cả mọi việc trong chuỗi hành vi phạm tội, không để lại bút tích.
Bị cáo không đứng tên khoản vay, tài sản, cổ phần, Trương Mỹ Lan chỉ yêu cầu số tiền cần rút.
Cán bộ SCB và nhân viên Vạn Thịnh Phát phải phối hợp hợp thức.
Nếu không có việc bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ đạo các nhân viên dưới lập quyền công ty ma.
Thuê cá nhân đứng tên ký hồ sơ thì SCB không thể tự lập hồ sơ và giải ngân được.
Cáo trạng truy tố bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm về tội quy định tại Điều 179 hoặc Điều 206 Bộ Luật Hình sự 2015.
Trong trường hợp bị hành vi phạm tội kéo dài đến sau thời điểm 1 tháng 1 2018 là có căn cứ.
Cụ thể, ngoài các khoản vay theo năm phương án, đề án, thì SCB đã lập nhiều hồ sơ vay vốn khống khác.
Hợp thức để Trương Mỹ Lan rút tiền sử dụng trái mục đích phương án vay, không quản lý khách hàng, dòng tiền sau vay để thu nợ.
Đối với các khoản vay thuộc 5 phương án, các bị cáo đã không thực hiện đúng phê duyệt, chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Các kết luận thanh tra đã chỉ rõ lập phương án cho vay khống, sử dụng vốn vay không đúng mục đích.
Không quản lý dòng tiền sau vay, không thực hiện trả hết nợ cũ và nợ mới theo đề án, phương án tái cơ cấu.
Khác với các vụ án vi phạm quy định ngân hàng khác, trong vụ án này.
Việc đưa tài sản vào làm tài sản đảm bảo cho các khoản vay chỉ là phương thức, thủ đoạn phạm tội.
Bởi các bị cáo không thực hiện đúng các quy định của pháp luật về tài sản đảm bảo.
Tài sản bảo đảm có thể được rút ra, hoán đổi bất cứ thời điểm nào theo chỉ đạo của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nhiều tài sản không có pháp lý, nhiều tài sản không được đăng ký theo giao dịch đảm bảo.
Đang xảy ra các tranh chấp dân sự, kinh tế, đang là đối tượng thi hành án của các bản quyết định khác.
Nếu vụ án chưa bị phát hiện, xử lý thì hành vi hoán đổi hoặc rút tài sản đảm bảo ra còn tiếp diễn.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã sử dụng, chiếm đoạt và gây ra hậu quả thiệt hại trên.
Nên về trách nhiệm dân sự, bị cáo này phải chịu trách nhiệm bồi thường toàn bộ số tiền 677.000 tỷ đồng.
Trước luận tội của Viện Kiểm sát, luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày rằng.
Vì mong muốn khắc phục hậu quả nếu có, bên gia đình bà Trương Mỹ Lan đã trao đổi và giao quỹ đầu tư Vantage Point.
Một trong những quỹ đầu tư và quản lý tài sản đầu châu Á.
Đề xuất một giải pháp toàn diện cho các tài sản liên quan đến SCB.
Với 13 tài sản nằm ngoài danh mục kê biên sẽ được sử dụng để khắc phục hậu quả nếu có.
Gia đình bà Lan đề xuất làm việc với quỹ đầu tư để sử dụng chiến lược.
Pháp khác nhau, chuyển nhượng dự án giá trị công nhất.
Luật sư cũng gửi đến tòa văn bản ngày 27 tháng 3 của tiến sĩ Justin Chiu.
Giám đốc điều hành tập đoàn CK Asset Holding Limited.
Đây là một trong những tập đoàn đầu tư lớn nhất Hồng Kông trong lĩnh vực bất động sản.
do tỷ phú Lý Gia Thành sáng lập. Văn bản được chuyển cho hội đồng xét xử.
Kiểm sát về việc tạo điều kiện đàm phán để đầu tư các dự án.
Từ những trình bày trên, luật sư đề nghị hội đồng xét xử ghi nhận tự nguyện.
Cam kết của bà Lan đem tài sản giải quyết, tạo cơ chế pháp lý để thuyết phục bạn bè.
Đối tác trong và ngoài nước, giải quyết các vấn đề cấp bách hiện nay để giúp SCB hoạt động ổn định.
Từ đó, xem xét lại tội danh và mức hình phạt tử hình đối với tội tham ô tài sản.
Mà Viện Kiểm sát đã cáo buộc đối với bà Trương Mỹ Lan.
Viện kiểm sát đánh giá mức độ giúp sức của từng bị cáo để phân hóa các nhóm hành vi.
và cân nhắc đề nghị mức án phù hợp.
Cáo trạng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định trong 10 năm, từ 2012 đến 2022.
SCB đã giải ngân cho nhóm bà Lan hơn 2.500 khoản vay với số tiền hơn 1 triệu.
66.000 tỷ đồng, chiếm 93% số tiền cho vay của ngân hàng.
Đến năm 2022, nhóm bà Lan còn 1.284 khoản vay, dư nợ tại SCB hơn 677.000 tỷ đồng, 483.000.
Tỷ đồng dư nợ, gốc 193.000 tỷ tiền lãi, nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Trước đó hôm 19 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định bà Lan là người chủ mưu cầm đầu.
Phạm tội trong thời gian dài với thủ đoạn tinh vi, chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn của SCB.
Nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình về ba tội.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tham mô tài sản, đưa hối lộ.